Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa thành công bắt giữ hai đối tượng.
Nguyễn Thanh Sơn, sinh năm 1991 và Trương Thị Hồng Nhung, sinh năm 1994.
Là hai đối tượng gây ra nhiều vụ cướp, cướp giật trên địa bàn huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Khoảng 17 h ngày 18 tháng 5 năm 2016, nhận được tin báo trên địa bàn xã Tam Lập.
Vừa xảy ra một vụ cướp giật, thủ phạm là một cặp nam nữ đi xe mô tô.
Công an huyện Phú Giáo đã huy động công an huyện và công an các xã thị trấn tiến hành chốt chặn.
Rạng sáng ngày hôm nay, các trinh sát đội hình sự công an huyện đã bắt giữ được Sơn và Nhung.
Qua điều tra ban đầu, hai đối tượng khai nhận là đối tượng nghiện ma túy, để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Từ đầu năm 2016 đến nay, hai đối tượng đã dùng hung khí là roi điện.
Thực hiện 12 vụ cướp, cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Bào Bàng và huyện Phú Giáo.